Trong ngày làm việc thứ ba, hội đồng xét xử tiếp tục thẩm vấn các bị cáo tham gia đánh bạc.
Và các đại lý của đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Trước tòa, các bị cáo là đại lý của đường dây đánh bạc khai nhận đã đăng banner quảng cáo trên mạng xã hội.
Nhằm quảng cáo hoạt động giao dịch ric dùng để đánh bạc.
Trong quá trình xét hỏi bị cáo Vũ Mạnh Hùng, Viện kiểm sát trình chiếu banner quảng cáo.
Trên trang Facebook của bị cáo Hùng liên quan đến quảng cáo hoạt động giao dịch rick dùng để đánh bạc.
Luật sư đề nghị bị cáo cho biết việc đưa tên ba nhà mạng viễn thông Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Lên banner quảng cáo có ý nghĩa gì, bị cáo nói rằng mình không biết.
Đấy là mẫu banner nhận từ hệ thống tổng, đồng thời hệ thống yêu cầu trên các trang Facebook khách hàng dùng theo mẫu trên.
Trong vụ án này, các bị cáo thuộc nhóm đại lý cấp hai đã có sự bàn bạc, thỏa thuận với đại lý cấp một.
Lập các trang mạng xã hội để quảng bá, giới thiệu về các hình thức đánh bạc, mua bán tiền ảo.
Qua đó lôi kéo được số lượng rất nhiều người chơi bạc, thu lời bất chính với số tiền đặc biệt lớn.